Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, việc sử dụng tài khoản định danh điện tử là xu thế tất yếu phục vụ chuyển đổi số quốc gia nhằm thay đổi tổng thể và toàn diện phương thức phát triển của xã hội, lối sống và hoạt động trên nền tảng số. Tài khoản định danh điện tử mang lại những lợi ích thiết thực ra.
Thực hiện các dịch vụ công, giao dịch tài chính hay là có thể dùng thay thế cho chính căn cước công dân? Trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi sẽ cùng quý vị lý giải với chuyên gia của chương trình. Còn mở đầu chương trình như thường lệ, mời quý vị cùng điểm qua những tin tức đáng chú ý trong điểm nóng an ninh trật tự. Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh phá thành công chuyên án bắt một đối tượng thu 10 bánh heroin và 18.000 viên ma túy tổng hợp. Bước đầu đấu tranh khai thác, Lầu A Co khai nhận một số ma túy trên của một đối tượng ở Myanmar đang mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Trong quá trình tuần tra trên đường Phan Bội Châu, tổ công tác công an thành
Phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bất ngờ kiểm tra La Xuân Vinh đang điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn. Phát hiện trong người Vinh có một túi ni lông màu đen chứa chất tinh thể màu trắng. Tại cơ quan công an, Vinh khai nhận bản thân là đối tượng nghiện ma túy và túi ni lông có chứa chất tinh thể.

Khác bị thương. Do mâu thuẫn cá nhân, đối tượng Nguyễn Văn Điệp, trú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương cùng đồng bọn đã dùng chân, tay đánh và súng tự chế bắn gây thương tích cho nạn nhân. Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã khởi tố bắt giữ Nguyễn Văn Điệp về hành vi cố ý gây thương tích.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn bịa đặt có quan hệ với nhiều lãnh đạo có thể tách thửa đất.
Đối tượng Nguyễn Công Hiếu, 28 tuổi, chú xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê khởi tố bắt tạm giam.
Đoạn đường liên xã thuộc xóm Lấp, xã Xuân Sơn, huyện Tân Sơn xảy ra vụ tai nạn giao thông tự gây. Xe ô tô khách loại 29 chỗ ngồi chở khách du lịch tham quan vườn quốc gia Xuân Sơn, tỉnh Phú Thọ, lưu thông theo hướng từ xóm Dù đi xóm Lấp.
Khi xuống dốc đã bị lật về ta luy âm bên trái theo hướng đi.
Xem hình ảnh cũng như video quay cảnh hiện trường được đưa lên mạng xã hội ngay sau khi tai nạn xảy ra.
Có thể thấy chiếc xe bị biến dạng hoàn toàn khiến cư dân mạng xót xa.
Thương tâm quá, chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Quá thảm khốc, đau xót cho những người thân của họ.
Lái không kinh nghiệm, lại không thuộc đường thì tốt nhất đừng đi đêm.
Thời gian gần đây tai nạn xe khách liên tục, cần phải siết chặt lại vấn đề này.
Đi du lịch, mọi người cố gắng chọn thời gian di chuyển ban ngày.
Các xe phải có dây an toàn. Mong gia đình nạn nhân vững vàng vượt qua nghịch cảnh.
Hình ảnh về vụ tai nạn cũng như số người chết và bị thương được nhiều cư dân mạng cập nhật liên tục.
Ngoài việc bày tỏ cảm xúc và chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Nhiều người cũng tranh luận gay gắt về việc nguyên nhân sơ bộ vụ tai nạn xe khách khiến 3 người tử vong ở Phú Thọ.
Là do lái xe không thuộc đường, rà phanh liên tục làm cháy hết má phanh, mất khả năng hãm, xe lao xuống vực.
Tài xế đi đường lạ, ban đêm mà lại là đường đèo dốc thì quá nguy hiểm. Chuyến đi du lịch mà lại tang thương quá.
Đi đêm, đường núi cua nhiều, tầm nhìn hạn chế, kiểm soát tốc độ không phù hợp. Xin chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Không quen đường mà chạy ban đêm, đường dốc quanh co, rất dễ gặp nạn.
Lại một lỗ hổng trong đào tạo lái xe, không có kỹ năng đổ đèo.
Đau xót quá, các lái xe hãy tuân thủ nghiêm quy định, không lái khi đang buồn ngủ, chạy quá số thời gian quy định trong ngày, không sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Tai nạn giao thông đã gây ra những thiệt hại lớn về kinh tế xã hội.
Điều đau lòng nhất là tai nạn đã cướp đi sinh mệnh của rất nhiều người, đẩy không biết bao nhiêu gia đình vào hoàn cảnh khó khăn.
Trong nhiều năm qua, bằng những hành động mạnh mẽ, các ngành chức năng và chính.
Quyền địa phương các cấp đã chung tay hành động để chia sẻ bớt nỗi đau thương, mất mát cũng như giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Tuy nhiên vẫn còn đó nhiều vụ việc đau lòng, mất mát không gì bù đắp nổi.
Cùng với sự sẻ chia mất mát, cư dân mạng cho rằng vụ việc cũng để mỗi chúng ta nhắc nhở chính mình, người thân, bạn bè.
Về tầm quan trọng của việc phải chủ động góp phần tạo ra một môi trường giao thông an toàn cho mình và cho cộng đồng.
Mỗi người hãy nghiêm chỉnh chấp hành các quy định pháp luật về giao thông khi lưu thông trên đường.
Nhất là trong những tháng cao điểm về du lịch nghỉ hè hiện nay.
Làm gì để hạn chế tai nạn giao thông?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Một chính sách rất đáng lưu tâm.
Thưa quý vị, từ ngày mai 18 tháng 7 thì công dân sẽ chính thức được sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Khi mà thực hiện các dịch vụ công, giao dịch tài chính hay là có thể dùng thay thế cho chính căn cước công dân?
Trước đó, từ ngày 25 tháng 2, Bộ Công an đã tiến hành thu nhận hồ sơ cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Thông qua việc cấp, đổi, cấp lại căn cước công dân trên phạm vi toàn quốc.
Thống kê cho đến nay đã có hơn 4,7 triệu hồ sơ định danh được thu nhận.
Trong đó tổng số hồ sơ định danh điện tử được thu kèm với hồ sơ căn cước công dân là gần 2,8 triệu hồ sơ.
Vậy cần phải hiểu cụ thể định nghĩa và việc sử dụng tài khoản định danh điện tử như thế nào?
Và chúng tôi sẽ cùng với quý vị làm rõ nội dung này qua những phân tích của Đại úy Vũ Tiến Dũng.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa đồng chí, như vậy là Bộ Công an đang tiến hành phê duyệt hồ sơ cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Khi mà đã được thu nhận tại các cơ quan công an.
Vậy thì vấn đề đang đặt ra hiện nay.
Đó là tài khoản định danh điện tử là gì?
Vậy thì xin đồng chí phải phân tích cụ thể hơn nội dung này ạ.
Hiện nay chúng tôi đã bắt đầu phê duyệt cái tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Thì tài khoản định danh điện tử có thể hiểu một cách đơn giản.
Là một phương thức để người dân có thể quản lý thông tin danh tính điện tử của mình trên môi trường mạng.
Thì đây là một cái phương thức mới mà được các nước tiên tiến trên thế giới đang được áp dụng.
Như là Estonia, Singapore đã xây dựng, đã sử dụng.
Và đem lại nhiều hiệu quả trong công tác giải quyết thủ tục hành chính công.
Cũng như là thúc đẩy phát triển kinh tế.
Rõ ràng là chúng ta có thể thấy là với việc mà chúng ta sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Thì nó sẽ có một cái sự thuận lợi rất là lớn trong việc mà thực hiện các giao dịch thủ tục hành chính hay là các giao dịch tài chính.
Vậy thì so với cách thức trước đây thì việc mà sử dụng tài khoản định danh điện tử có điều gì đặc biệt hơn không ạ?
So với trước đây thì sử dụng tài khoản định danh điện tử sẽ giúp cho người dân trong cái việc chứng minh danh tính số của mình trên không gian mạng.
Nhờ đó là các cái đơn vị khi mà sử dụng cái kết nối đến cái hệ thống định danh điện tử này sẽ không phải là tạo lập danh tính cho người dân nữa.
Cũng như là không phải quan tâm đến việc thông tin của người dân khai báo trên các cái cổng dịch vụ công điện tử.
Cũng như các giải quyết thủ tục hành chính công là phải chứng minh lại cái thông tin của người dân nữa.
Cho nên là tạo thuận tiện hơn cho người dân trong quá trình sử dụng cũng như đăng ký trên môi trường điện tử.
Ngoài ra, tài khoản định danh điện tử được tích hợp thông tin giấy tờ để đảm bảo giúp cá nhân.
Thay thế giấy tờ truyền thống.
Việc sử dụng tài khoản định danh điện tử này, người dân sẽ không phải khai báo lại các cái thông tin mà đã có trong danh tính điện tử.
Trong giai đoạn hiện nay thì khi người dân mà sử dụng tài khoản định danh điện tử thì có thể sử dụng các tiện ích.
Bao gồm có tích hợp thông tin căn cước công dân điện tử, tích hợp thông tin bảo hiểm y tế, tích hợp thông tin giấy phép lái xe.
Và sử dụng thêm một số cái tiện ích nữa như thông báo lưu trú cho người dân.
Và tin báo tố giác tội phạm.
Thì tại đây người dân có thể phản ánh các cái tin báo tố giác tội phạm ở trên ứng dụng, trực tiếp trên ứng dụng mà không phải ra cơ quan công an.
Vâng, thưa đồng chí, có thể thấy là rất nhiều những tiện ích mà người dân sẽ được thụ hưởng khi mà sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Vậy thì đối với lại là các cơ quan quản lý nhà nước hay các doanh nghiệp thì sẽ được thụ hưởng những tiện ích như thế nào khi mà sử dụng tài khoản định danh điện tử này ạ?
Đối với các cơ quan và doanh nghiệp thì để sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Thì việc đầu tiên.
Là các hệ thống của cơ quan doanh nghiệp đấy.
Phải có sự kết nối trực tiếp hoặc gián tiếp vào hệ thống định danh điện tử.
Thì để kết nối được.
Thì hệ thống của các cái đơn vị đấy phải đảm bảo an ninh an toàn.
Mà được Bộ Công an kiểm tra đánh giá.
Khi đã kết nối được với hệ thống định danh điện tử rồi.
Thì cái đầu tiên đơn vị được hưởng lợi.
Là không phải định danh tài khoản nữa.
Không phải lo người dùng đó có giả mạo hay không.
Cái đó Bộ Công an đã làm và đảm bảo.
Cái thứ hai.
Tài khoản định danh sẽ tạo điều kiện cho cá nhân.
Doanh nghiệp trao đổi.
Tiếp xúc thực hiện các thủ tục hành chính.
Với cơ quan nhà nước được nhanh chóng, dễ dàng.
Không tốn nhiều nguồn lực.
Minh bạch, rõ ràng.
Đảm bảo 4 không, không gặp gỡ.
Không tiếp xúc, không giấy tờ, không tiền mặt.
Vâng, thưa đồng chí, với việc mà chúng ta sử dụng.
Tài khoản định danh điện tử có thể hiểu.
Đó là chúng ta định danh danh tính của con người.
Trên môi trường điện tử và từ đó thì người dân.
Sẽ được thụ hưởng rất là nhiều những tiện ích.
Khi mà sử dụng tài khoản định danh điện tử này.
Vậy thì vấn đề đang đặt ra hiện nay đó là.
Vấn đề an ninh an toàn liên quan đến bảo mật dữ liệu.
Thì hiện nay thì Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về.
Dân cư đã có những cái giải pháp cụ thể như thế nào?
Về vấn đề này?
Về vấn đề an ninh an toàn thì để đảm bảo an ninh an toàn.
Sẽ có ba cái vấn đề cần giải quyết.
Vấn đề thứ nhất là hệ thống định danh điện tử.
Là phải được đảm bảo.
Về mặt an ninh an toàn hệ thống.
Trong đấy thì phải thường xuyên cập nhật.
Các cái bảo mật công nghệ mới.
Cũng như là thường xuyên.
Rà quét các lỗ hổng.
Để đảm bảo là không có lỗ hổng.
Để các đối tượng.
Có thể khai thác được.
Vấn đề thứ hai là.
Cán bộ quản trị là phải chấp hành nghiêm.
Nghiêm chỉnh, nghiêm ngặt.
Các quy định về quản trị và vận hành.
Đối với hệ thống.
Thứ ba là người dân là phải có trách nhiệm.
Đối với tài khoản mà được cung cấp.
Không dễ dãi cung cấp.
Thông tin tài khoản của mình.
Cho người khác.
Cũng như là nghe theo người khác.
Để mua bán trao đổi thông tin tài khoản của mình.
Về các vấn đề này thì.
Thì trung tâm cũng đã nghiên cứu.
Đối với vấn đề đảm bảo an ninh an toàn hệ thống.
Thì trung tâm cũng đã tham mưu cho Bộ Công an.
Thường xuyên là có các đơn vị chức năng của bộ.
Tiến hành kiểm tra.
Rà quét đánh giá.
Các lỗ hổng bảo mật của hệ thống.
Và đồng thời là có các cái cuộc tấn công thử nghiệm.
Để đảm bảo rằng.
Hệ thống được kiểm.
Cập nhật kịp thời các lỗ hổng bảo mật.
Nội dung thứ hai thì cán bộ quản trị.
nội dung thứ hai

Các cán bộ được đào tạo bài bản.
Cũng như luôn được nâng cao các công nghệ.
Các nghiệp vụ về bảo mật.
Cho nên là.
Cho nên là có thể đảm bảo được.
Nội dung thứ hai.
Nội dung thứ ba.
Thì Bộ Công an, trung tâm sẽ tham mưu cho Bộ Công an.
Thực hiện là các công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu tầm quan trọng.
Như trách nhiệm của mình.
đối với tài khoản điện tử
Điện tử. Vâng thưa đồng chí.
Rõ ràng là chúng ta có thể thấy là vấn đề an ninh an toàn.
Khi mà chúng ta sử dụng.
Tài khoản định danh điện tử rất quan trọng.
Vậy thì trước những cái thực trạng mà.
Có những trường hợp đã bị lộ lọt thông tin.
Thì trung tâm có những khuyến cáo như thế nào?
Đối với người dân khi mà sử dụng tài khoản định danh điện tử này?
Chúng tôi cũng đề nghị người dân.
Là khi nhận được thông tin.
Tài khoản định danh điện tử.
Thì không nên chia sẻ thông tin này.
Cho người khác.
Cũng như là không chia sẻ.
Các cái thông tin.
Ứng dụng của VNeID đấy.
Cho người khác.
Để đảm bảo.
Bảo mật cái thông tin danh tính của mình.
Về sau này thì.
Chúng tôi sẽ cố gắng thúc đẩy.
Tài khoản định danh điện tử này lên.
Từ đấy là người dân sẽ có thể đăng nhập.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Có thể nộp các cái.
Thủ tục hành chính liên quan đến công an.
Một số cái tiện ích.
Mà hiện tại chúng tôi cũng đang cung cấp.
Như là thông báo lưu trú cho người dân.
Cũng như là các tin báo tố giác tội phạm.
Của người dân trên ứng dụng.
Chúng tôi sẽ phát triển.
Theo từng giai đoạn, từng.
Từng bước cụ thể.
Và mục đích hướng tới là.
Cố gắng là phát triển làm sao cái.
Hệ thống định danh điện tử này.
Đảm bảo là.
Được như các cái nước trên thế giới đang áp dụng.
Để đem lại hiệu quả cho người dân.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí.
Với những phân tích cụ thể vừa rồi ạ.